Tự nguyện quay lại làm việc có thể làm việc trực tuyến, chăm sóc người bệnh covid mười chín.
Còn F1 được phép tham gia các công việc trực tiếp và trực tuyến.
Trước thực trạng thiếu trầm trọng lao động, đề xuất này đang nhận được sự ủng hộ đến từ khối doanh nghiệp sản xuất trực tiếp.
Nhiều dây chuyền của công ty này đã phải ngừng hoạt động từ đầu Tết đến nay.
Hơn 400 người trong tổng số 1.000 công nhân tại nhà máy này đã nghỉ việc vì số F tại các xưởng tăng đột biến.
Tình trạng F tăng cao từ đầu Tết, chúng tôi thực sự rất lo lắng.
Nếu như tình trạng này kéo dài thì doanh nghiệp sẽ bị thiệt hại vô cùng lớn khi không thể kịp sản xuất các đơn hàng đã ký với đối tác.
Hiện nhiều doanh nghiệp đã lên sẵn phương án nếu các F1 đi làm có thể hỗ trợ chi phí xét nghiệm vào các ngày trong tuần.
Để đảm bảo an toàn.
Quản lý chặt chẽ, sắp xếp khu vực ăn uống riêng biệt. Bây giờ trong cái bối cảnh hiện nay, nếu chúng ta vẫn duy trì cái chế độ về sử dụng lao động liên quan đến cái bệnh Covid-19 vẫn áp dụng như cũ thì nó không phù hợp với tình hình thực tiễn hiện nay. Cho nên.
Tôi cho rằng đề xuất này của Bộ Y tế là hoàn toàn phù hợp và đây là cái kinh nghiệm của nhiều nước trên thế giới họ đã áp dụng. Trên thực tế, những ngày qua, UBND tỉnh Long An đã ban hành quy định tạm thời các trường hợp F0, F1.
Không triệu chứng được.
Cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp làm việc đã giúp giải quyết cấp bách vấn đề thiếu hụt nguồn cung lao động.
Và giải quyết tất cả các công việc trong cơ quan hành chính nhà nước.
Quy định tạm thời này nhận được sự đồng thuận cao từ doanh nghiệp và người lao động.
Theo thăm dò dư luận và ý kiến từ các doanh nghiệp thì tất cả đều đồng thuận rất là cao.
Và ngay cả cơ quan nhà nước thì đồng chí bí thư tỉnh ủy, đồng chí chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Vẫn đến cơ quan làm việc để giải quyết yêu cầu công việc bình thường hàng ngày.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi tình hình để có những sự điều chỉnh phù hợp.
Vì đây là cái văn bản chúng ta là thí điểm thực hiện trong giai đoạn hiện nay.
Để đạt được mục tiêu kép là kiểm soát dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Thì chính sách cần phải linh hoạt và điều chỉnh sát với thực tiễn.
Cụ thể, F0, F1 nếu được đi làm vẫn phải thực hiện 5K tối đa để kiểm soát sự lây nhiễm.
Giảm sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo báo cáo của Bộ Y tế cho hay là cho đến nay.
Dịch bệnh đã cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Và tất cả các địa phương đều đã chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Vì vậy mà đề xuất cho F0 không triệu chứng và F1 đi làm trực tiếp.
Đang được đánh giá là phù hợp trong bối cảnh hiện nay.
Vậy cụ thể đề xuất này là như thế nào?
Các chuyên gia nói gì về đề xuất này?
Trong một vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế để cùng tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này. Vâng, lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga đã nhận lời tham gia với chương trình. Và thưa ông, như chúng ta đã biết đó là Long An đã thực hiện là cho F0 và F1 đi làm, và khi quyết định này được đưa ra thì đã nhận được cái sự đồng thuận rất lớn từ phía các doanh nghiệp cũng như là người lao động. Thế nhưng ở góc độ là một chuyên gia y
Tế thì ông có đánh giá như thế nào về quyết định này của tỉnh Long An nói riêng cũng như là đối với đề xuất trước đó của Bộ Y tế, đó là cho F0 không triệu chứng và F1 được đi làm trực tiếp ạ? Thì tôi đánh giá cao cái đi tiên phong này của tỉnh Long An. Bởi vì ở đây là họ đã phù hợp với tình hình thực tế hiện nay. Vì chúng ta biết rằng nếu mà bây giờ mà cái F1, kể cả F0 mà ở nhà trong cái điều kiện dịch đã lây lan ra môi trường như thế này thì cũng rất khó mà đảm bảo được tiến bộ đi.
Trình của sản xuất cũng như mọi công tác hoạt động của cơ quan, của doanh nghiệp. Và chúng ta biết rằng không phải tất cả ai là F1 rồi cũng thành F0.
Nếu mà chúng ta tạo điều kiện để mà F1, F0 không có tiếp xúc và đảm bảo được không lây bệnh ra cộng đồng.
Lây bệnh cho những người khác trong đơn vị thì hoàn toàn có thể đảm bảo được công việc mà họ vẫn đi làm.
Tuy nhiên là khi thông tin này đưa ra thì cũng đã dẫn đến ít nhiều những lo ngại là.
Việc ồ ạt đi làm thì có thể dẫn tới vấn đề là khó có thể kiểm soát được dịch bệnh.
Cho sự lo sợ đấy cũng không có căn cứ, bởi vì bây giờ tình hình dịch đã lây lan ra trong cộng đồng.
Nên thậm chí nếu mà họ không nói thì cũng chả biết họ F0 F1.
Nếu mà chúng ta càng cấm đoán, càng có những biện pháp không cho họ đi làm thì họ không khai báo nữa.
Theo tôi thì chúng ta có thể mạnh dạn cho các F0 một số ngành mà có thể đảm bảo được cái điều kiện.
Về sức khỏe của họ, với điều kiện không lây lan dịch bệnh thì vẫn làm được tôi chẳng hạn.
Như công nhân đi đào mỏ cao su, họ đi trong rừng.
Cao su thì họ liên quan gì đến người khác mà không cho họ đi làm, mày bắt họ ở nhà làm gì?
Nếu mà chúng ta không có một cái hướng dẫn chính thức, không có quy định chính thức thì những người này không được ra khỏi nhà.
Mà đi ra không đi ra khỏi nhà thì có thể là bị xử phạt hoặc là họ bị phê bình.
Cho nên phải có những cái hướng dẫn cụ thể hơn để cho F0, F1 đi làm.
Có lẽ là cái khái niệm không triệu chứng ở đây cũng phải được làm rõ phải không ông?
Bộ Y tế đã có cái hướng dẫn thế nào là F0 không triệu chứng.
Tức là những người mà có dương tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Nhưng mà họ là có nhịp thở là dưới 20 lần một phút.
Và nồng độ oxy trong máu SpO2 là trên 96.
Thì những người đấy thì coi như là những người mà gọi là F0 không triệu chứng.
Tuy nhiên thì cái việc này là cũng có thể là giữa y tế và giữa cá nhân.
Cá nhân họ có thể thực hiện được cái việc đó.
Nhưng mà họ khai báo việc có F0 không triệu chứng.
Và bên y tế thì cũng có thể.
Thực hiện được cái khám đo.
Nhưng mà thực tế thì trên tinh thần tự nguyện là chính.
Bởi vì những cái người F0 không triệu chứng này họ phải ký cam kết và cam đoan chịu trách nhiệm về sức khỏe của họ.
Thì họ mới được đi làm.
Có lẽ là người lao động là chủ thể phải cần phải có cái ý thức là hiểu về cái tình trạng bệnh của mình.
Cũng như là cơ quan doanh nghiệp cũng phải xác nhận được cái điều này phải không ông?
Và trong cái tình hình hiện nay thì chúng ta cần có những cái sự nới lỏng hơn.
Để cho người lao động có thể.
Trực tiếp đi làm.
Tuy nhiên chúng ta nới lỏng nhưng vẫn phải có kiểm soát chứ không phải thả lỏng, phải không ạ?
Như vậy ông có những cái lưu ý gì đối với các doanh nghiệp, các cơ quan công sở?
Trong vấn đề là ngăn ngừa dịch bệnh có thể lây lan nếu như mà để các f không triệu chứng và F1 đi làm trực tiếp.
Trước hết họ phải tham vấn ý kiến của y tế.
Tức là y tế cơ quan, y tế xí nghiệp hoặc y tế ở đấy hoặc là các chuyên gia.
Để họ xây dựng được cái phương án đi làm F1, F0.
Và họ phải được cái phê duyệt cái phương án đấy.
Trong đó có những cái chi tiết cách ly như thế nào, đi làm như thế nào, trên đường đi làm như thế nào.
Đến cơ quan đơn vị thì làm như thế nào và họ có thể phê duyệt cái đó.
Và giao nhiệm vụ cho bên y tế, cho bên quản lý xí nghiệp cũng như giao trách nhiệm cho từng cá nhân.
Tuy nhiên là mỗi một đơn vị thì có một điều kiện hoàn toàn khác.
Nhưng mà mục tiêu cơ bản là vừa đảm bảo được sản xuất và vừa phòng chống được bệnh.
Thế còn đối với người lao động.
Là những F0 không triệu chứng và F1 thì cần phải lưu ý những gì?
Khai báo trung thực và có thậm chí họ có thể là xét nghiệm, tự xét nghiệm nhanh để biết được tình trạng của mình.
Và họ phải có bảo vệ sức khỏe cho những người khác.
Chẳng hạn trên đường đi làm thì họ phải đi bằng phương tiện riêng.
Họ phải đeo khẩu trang, đến nơi đi làm thì họ phải thông báo cho những cái người xung quanh.
Tôi là F1 đây, tôi là F0 đây.
Và họ xin được làm việc trong những cái điều kiện mà để tránh lây lan cho người khác.
Và họ phải giữ cho người khác và giữ cho người nhà và giữ cho cộng đồng.
Trên thực tế thì chúng ta có thể hiểu là tại các cơ quan doanh nghiệp thì các F0 không triệu chứng cũng như là các F1.
Có lẽ là có thể đi làm từ lâu rồi nếu như mà các cơ quan có thể xây dựng được cái phương án phòng ngừa dịch bệnh.
Cũng như là tạo được cái điều kiện làm việc trực tuyến cho người lao động.
Thế nhưng mà một khi chủ trương và đề xuất này trở thành quy định thì lại là một việc khác.
Thì lúc đó chúng ta cần một bộ tiêu chí về điều kiện làm việc cụ thể cho các F0 cũng như là F1 phải không ạ?
Người lao động là họ sợ nhất là bị trừ lương, không được có lương, cho nên là họ đi làm thì họ vẫn cố đi làm.
Nhưng mà nếu mà họ cố đi làm trong cái tình trạng sức khỏe không đảm bảo thì có thể lây lan ra bệnh tật.
Hoặc là bản thân họ có thể có những cái triệu chứng nặng và dẫn đến hậu quả lâu dài cho sức khỏe của họ.
Cho nên những cái tiêu chí, những cái quy định thì cũng phải cả hài hòa giữa người lao động và cơ sở sản xuất.
Và như tôi đã nói là phải có cái sự.
Thống nhất giữa cơ quan y tế, giữa người lao động và giữa cơ quan quản lý sản xuất.
Vâng, rõ ràng là chúng ta thấy là từ khi dịch bệnh xuất hiện thì cả nước đã thực hiện các ban ngành.
Đã thực hiện rất nhiều các cái biện pháp nới lỏng để có thể vừa phòng chống được dịch bệnh này.
Vừa có thể đảm bảo phát triển kinh tế xã hội và mong rằng trong thời gian tới thì chúng ta sẽ có thêm nhiều biện pháp nới lỏng nữa.
Tuy nhiên là sẽ có những cái điều kiện thống nhất xuyên suốt và chặt chẽ.
Để chúng ta có thể đảm bảo được các cái thành quả phòng chống dịch trong thời gian vừa qua phải không ạ?
Một lần nữa cảm ơn ông đã nhận lời tham gia với chương trình.
Thưa quý vị, đề xuất các trường hợp F0, F1 được tham gia làm việc trong thời gian cách ly.
Và đây được cho là giải pháp phù hợp trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp công sở thiếu nhân lực trầm trọng.
Dẫn đến nguy cơ đứt gãy sản xuất, làm chậm tiến trình phục hồi kinh tế.
Và việc này không chỉ đáp ứng yêu cầu công việc hàng ngày của doanh nghiệp, đơn vị.
Mà còn vì nhu cầu của những F0, F1 tiến tới những hoạt động bình thường mới.
Trong quá trình chờ đề xuất thông qua thì Bộ Y tế cần tiếp tục nghiên cứu các giải pháp, các tiêu chí.
Để F0 F1 đi làm nhưng vẫn đúng luật lao động, luật bảo hiểm.
Trên tinh thần không cầu toàn, không nóng vội, bám sát tình hình để tiếp tục rút kinh nghiệm, điều chỉnh phù hợp.
Mà Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu tại cuộc họp mới đây về phòng chống dịch COVID.